Chủ tịch UBND huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định xử lý kỷ luật hai lãnh đạo UBND xã Ia Tờ Mốt.
Do liên quan trách nhiệm trong vụ việc hơn 382 hectare rừng bị phá.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp đã quyết định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Đặng Công Tạo.
Chủ tịch ubnd xã và ông Vũ Văn Quảng, Phó Chủ tịch ubnd xã Yatermốt.
Cuối tháng 3 năm 2022, các đối tượng đã đưa phương tiện máy móc vào phá tổng cộng hơn 382 hectare rừng.
Thế nhưng lực lượng chức năng địa phương cho rằng không hề hay biết.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam 28 đối tượng.
để điều tra về hành vi hủy hoại rừng